Thưa quý vị, sau hơn một tuần xét xử và nghị án thì Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thanh Hải.
Sinh năm 1966, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư và Phát triển Công nghệ Quốc tế.
Idt, chủ trang mạng Học Làm Giàu, tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, bị cáo Hải lập website hoclamgiau.vn, tổ chức các hội thảo dạy cách làm giàu.
Hải tự giới thiệu mình là tiến sĩ có tài đầu tư kinh doanh, giới thiệu công ty EDT đang triển khai các dự án có lãi suất cao.
Làm giàu từ cây công nghiệp tỷ đô như là macca có siêu dự án để thu hút nhiều người góp vốn.
Hải đưa ra mức lãi suất là từ 40 đến 50% một năm, trả lãi ngay khi nộp tiền.
Bên cạnh đó, chỉ trong vòng một năm thì từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015.
Bị cáo Hải đã huy động được hơn 2.725 tỷ đồng từ 2.574 nhà đầu tư.
Trong số 574 bị hại được cơ quan điều tra xác định danh tính thì có 31 người không yêu cầu Hải bồi thường dân sự.
Do đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hải chỉ khắc phục dân sự cho 543 người còn lại.
Với số tiền tổng cộng là hơn 572 tỷ đồng.
Với các khoản Hải cho vay cá nhân và các công ty trong giai đoạn xảy ra vụ án.
Tòa đã tuyên các cá nhân và những công ty này trả lại để đảm bảo thi hành án.
Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra xét xử sơ thẩm nhóm đối tượng buôn bán xì gà nhập lậu.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Lê, giám đốc công ty cổ phần xuất nhập khẩu và thương mại thế giới Siga.
4 năm 6 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Bốn nhân viên trong công ty của Lê bị phạt các mức án từ 24 tháng tù đến 36 tháng tù.
Đều cho hưởng án treo về tội buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng thì tháng 11 năm 2020, Lê được người đàn ông có tên là.
Phan Cheng, quốc tịch Trung Quốc, chào bán và giới thiệu có nguồn xì gà nhập lậu từ Cuba, Italy với giá rẻ.
Lê đã giao cho nhân viên trực tiếp liên hệ trao đổi với đối tác và hình thành đường dây mua bán xì gà nhập lậu.
Ngoài ra, Lê còn mua thêm hàng trôi nổi từ các cá nhân khác.
Đến khi bị bắt giữ, Lê đã mua khoảng 1.500 hộp xì gà nhập lậu, thanh toán cho Phan A Cheng hơn 9 tỷ đồng.
Đến nay thì Lê đã bán được 700 hộp xì gà lậu, hưởng lợi khoảng 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ của bị cáo Lê tổng số là 12.895 điếu xì gà và một túi ni lông có chứa thuốc lá điếu xì gà.
Khối lượng là 76.462 gram, tương đương với 3.823 bao thuốc lá.
Đoàn kiểm tra liên ngành 389 thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa kiểm tra và phát hiện một cơ sở đang chế biến hơn 1,7 tấn thịt.
Đã đổi màu tím tái, bốc mùi hôi thối tại.
Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở thu mua sản phẩm thịt heo tại tổ 11 khu phố Tân Lập, phường Phước Tân do ông Bùi Văn Hải làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra có 6 người đang sơ chế thịt heo dưới nền nhà.
Khi thấy lực lượng chức năng, những người làm việc trong cơ sở đã bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng ghi nhận hơn 1,7 tấn thịt heo bẩn dưới sàn nhà.
Và đáng nói, phần lớn thịt heo tại cơ sở đã biến đổi màu tím tái, thậm chí bốc mùi hôi thối.
Làm việc với lực lượng chức năng, chủ cơ sở là ông Bùi Văn Hải đã khai nhận mua số thịt này với giá từ 5 đến 7 nghìn đồng một kg về sơ chế.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tịch thu, tiêu hủy toàn bộ số thịt heo trên, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua, tại một số tỉnh thành trên cả nước đã xuất hiện chiêu thức lừa đảo gọi.

Đặt tiệc nhà hàng với số lượng lớn và yêu cầu phải mua rượu vang tại địa chỉ được chỉ định để lừa đảo tài sản.
Cơ quan công an cảnh báo đến người dân, đặc biệt là các nhà hàng, quán ăn cần nâng cao cảnh giác để không bị sập bẫy trước những chiêu trò lừa đảo này.
Theo đơn trình báo của chị Lê Thị Hợp, chủ nhà hàng D3 Miền ở thị trấn Trảng Bom, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vào chiều ngày 16 tháng 4, chị Hợp nhận được cuộc gọi điện thoại của một người đàn ông tự xưng là giáo viên của một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Liên hệ đặt 10 bàn tiệc và 40 thùng rượu vang ngoại để tiếp khách.
Do khách đặt số lượng lớn nên chị Hợp yêu cầu người này chuyển tiền trước.
Chỉ sau khoảng 10 phút, đối tượng trên đã gửi một bản giao dịch giả thể hiện đã chuyển tiền thành công số tiền hơn 422 triệu đồng đến tài khoản của chồng chị Hợp.
Đồng thời yêu cầu chị Hợp mua rượu vang tại một địa chỉ vì đã uống quen loại rượu ở đây.
Tin tưởng đối tượng đã chuyển khoản, chị Hợp đã liên hệ với chủ tài khoản Zalo rượu vang đặt mua 40 thùng rượu vang.
Và đã chuyển khoản.
Hai lần vào tài khoản của đối tượng số tiền hơn 300 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tiếp tục yêu cầu chị Hợp đặt mua thêm 50 thùng rượu vang và đối tượng cho biết đã chuyển tổng cộng số tiền 515 triệu đồng vào tài khoản.
Lúc này, chị Hợp biết mình đã bị kẻ gian lừa đảo nên trình báo cơ quan công an.
Sau khi đặt 10 thùng cái là nó lại điện tiếp thì nó bảo là chị đặt thêm cho nó 30 thùng nữa.
Thì nó lại làm một cái lệnh chuyển khoản giả cho mình 30 triệu nữa, 30 thùng nữa.
Xong rồi lại làm thì chuyển cho nó.
Xong bắt đầu đến lúc lại đem tiếp tục đặt 50 triệu, 50 thùng nữa thì lại làm tiếp một cái lệnh chuyển khoản 510 mấy triệu đó.
Xong rồi mình mới nghi ngờ, mình bảo quái lạ sao mà không có khách gì mà uống một lần mấy trăm triệu tiền rượu này.
Thì nghi ngờ lúc đó mình mới nghĩ là nó lừa đảo rồi.
Với thủ đoạn trên, cũng trong chiều ngày 16 tháng 4, chị Huỳnh Thị Thúy Hồng, chủ quán nhậu Phong Đạt ở xã Quảng Tiến, huyện Trảng Bom.
Bị một người phụ nữ gọi điện giới thiệu là giáo viên của một trường tiểu học trên địa bàn huyện, yêu cầu đặt 4 bàn tiệc và rượu vang để phục vụ liên hoan.
Để tạo lòng tin, vị khách nữ đã gửi cho chị Hồng phiếu chuyển tiền thành công 103 triệu đồng.
Sau đó đối tượng nhắn tin số điện thoại của chủ rượu vang để chị Hồng đặt mua.
Tổng cộng số tiền chị Hồng đã chuyển khoản hai lần cho đối tượng là 113 triệu đồng.
Tại vì một tiếng sau em mới chuyển khoản cho bên cửa hàng rượu, tại vì em cũng chờ tiền qua để em mới chuyển.
Nhưng mà em chờ mãi thì không có tiền qua, thì bắt đầu bên 11 giờ mấy á, cửa hàng rượu nó mới hơi gọi điện hối thúc em là bây giờ nếu mà chị không chuyển tiền á.
Thì tụi em sẽ không di chuyển rượu cho chị, tại vì rượu này nó mắc tiền.
Với lại nếu mà chị không chuyển tiền thì người ta sẽ không chuyển về cho mình.
Các đối tượng này đã lợi dụng cái việc là thứ bảy, chủ nhật thì thường là các việc chuyển khoản giữa các ngân hàng nó chậm.
Hoặc là đến thứ hai, thứ ba thì tiền mới nhận được.
Nên là các đối tượng này đã làm giả các cái sao kê tài khoản thể hiện việc các đối tượng này đã chuyển tiền mua hàng.
Để tạo cái lòng tin cho cái người chủ cửa hàng.
Và sau khi mà chủ cửa hàng chuyển tiền cho các đối tượng mà đã được chỉ định sẵn để nhận hàng thì các đối tượng này chiếm đoạt cái số tiền.
Mà chủ cửa hàng đã chuyển đến cho nhóm đối tượng lừa đảo này.
Sau khi nhận được tiền thì các đối tượng này đã nhanh chóng tắt số điện thoại, thoát khỏi Zalo và không liên lạc được với các chủ cửa hàng quán ăn quán uống nữa.
Được biết, thủ đoạn lừa đảo như trên không chỉ xảy ra.
Trên địa bàn huyện Trảng Bom mà còn ở một số địa phương khác trong tỉnh Đồng Nai cũng như các tỉnh thành khác.
Nhiều chủ nhà hàng đã bị lừa số tiền từ vài chục triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng.
Do đó, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng thì người dân cũng cần nâng cao cảnh giác.
Thì các chiêu trò lừa đảo sẽ không có điều kiện để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, bốn ngân hàng cổ phần thương.
Mại nhà nước đã đồng thuận cao về chủ trương của ngân hàng nhà nước.
Về việc giảm mặt bằng lãi suất, giảm lợi nhuận để hỗ trợ doanh nghiệp và người dân.
Theo ông Phạm Chí Quang, Vụ trưởng Vụ Chính sách tiền tệ Ngân hàng Nhà nước cho biết.
Trong thời gian qua, Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước liên tục ban hành các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp và người dân.
Tháo gỡ khó khăn trên thị trường bất động sản và trái phiếu doanh nghiệp, dư tăng cung tiền, giảm lãi suất.
Mua giấy tờ có giá liên tục giảm lãi suất trên thị trường mở từ 6% nay chỉ còn 5%.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng mua lượng lớn ngoại tệ để tăng dự trữ ngoại hối.
Từ đầu năm thì Ngân hàng Nhà nước đã hai lần giảm các loại lãi suất điều hành.
Lãi suất cho vay mới đã giảm 0,6% so với cuối năm 2022 và tiếp tục có xu hướng giảm trong thời gian tới.
Trước đó, chỉ trong 2 tuần cuối tháng 3, Ngân hàng Nhà nước cũng đã gửi công bố một loạt quyết định.
Giảm lãi suất điều hành và trần lãi suất tiền gửi.
Thưa quý vị, trong 3 tháng đầu năm thì số lượng người tìm mua nhà ở dưới 3 tỷ đồng chiếm đến một nửa nhu cầu.
Trong khi đó thì các phân khúc mang tính chất đầu cơ như là đất nền, đất nhà liền thổ, người mua không còn mặn mà như trước.
Đối với đất nền thuộc vùng thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh giáp ranh trong quý 1, giá sơ cấp giảm từ.
5 đến 10%, một số dự án còn giảm đến hơn một nửa.
Nếu người mua thanh toán một lần.

Còn thị trường thứ cấp, mức độ giảm giá rơi vào khoảng 30 đến 40% với mỗi nền.
Các đơn vị nghiên cứu bất động sản lý giải các nhà đầu tư đang gặp vấn đề về dòng tiền.
Sử dụng đòn bẩy tài chính quá lớn và chủ đầu tư ngưng hỗ trợ lãi suất cho vay.
Trong khi đó, thị trường đang mất thanh khoản đến 80%, dẫn đến làn sóng bán cắt lỗ ngày càng mạnh.
Thậm chí nhà liền thổ, đất nền theo dạng phân lô hộ lẻ mang tính chất đầu cơ.
Tại các tỉnh lân cận thành phố Hồ Chí Minh, giá giao bán giảm đến hơn một nửa.
Một số doanh nghiệp nhận định liên tiếp các chính sách hỗ trợ thị trường bất động sản.
Từ chính phủ hỗ trợ vay cho người mua nhà.
Giá bán đất nền, nhà liền thổ sẽ thu hẹp biên độ giảm và dự kiến sẽ tăng nhẹ trở lại từ cuối quý 2.
Sáng ngày 26 tháng 4 thì tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức họp báo.
Giới thiệu Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2024.
Với chủ đề Khánh Hòa khát vọng phát triển, Festival biển năm 2023 diễn ra từ ngày 3 tháng 6.
Đến ngày 6 tháng 6 năm 2023 sẽ tập trung vào các hoạt động thể hiện sự hòa quyện.
Giữa các sắc màu văn hóa truyền thống của dân tộc với sắc màu văn hóa đương đại và hiện đại.
Nhằm khơi dậy sức mạnh tổng hợp của tỉnh Khánh Hòa.
Tuần lễ Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2023 sẽ diễn ra với hơn.
Hoạt động sự kiện khác trên tuyến công viên bờ biển đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Hứa hẹn mang đến cho du khách đặc trưng miền biển như là hội thi bơi thúng, lắc thúng, hội thi câu cá.
Hội thi cứu hộ trên biển, các hoạt động có tính chất nghệ thuật như lễ hội cầu ngư, thi đấu cờ.
Người, trò chơi dân gian, hô hát bài chòi, hội thảo khoa học, triển lãm mỹ thuật, trưng bày nghệ thuật.
Đặc biệt, trọng tâm, điểm nhấn của Festival Biển năm 2023 là sự kết hợp trình diễn ánh sáng nghệ.
Thuật trong lễ khai mạc. Thưa quý vị, chỉ còn 3 ngày nữa là đến lễ giỗ tổ Hùng Vương để đón hàng triệu.
Lượt du khách về đền Hùng trong dịp giỗ tổ thì việc tăng cường kiểm tra, giám sát, ngăn chặn không để.
Xảy ra tình trạng tăng giá, ép giá, trèo kéo khách hay là bán các loại hàng hóa mất vệ sinh an toàn.
Thực phẩm có vai trò hết sức quan trọng. Theo thống kê của ban tổ chức, hiện có gần 200 hộ đang.
Ký kinh doanh trong khu vực khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Qua khảo sát, tất cả các quầy hàng kinh doanh, các bãi trông giữ xe đều được cấp giấy phép kinh doanh.
Ký cam kết về niêm yết giá và treo bảng niêm yết giá cụ thể. Tuy nhiên, để phòng ngừa.
Ngăn chặn tình trạng chặt chém du khách, ban tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương và tuần lễ văn.
Hóa du lịch đất tổ năm 2023 đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành do Công an tỉnh làm trưởng đoàn.
Tiến hành kiểm tra, kết hợp tuyên truyền vận động nhân dân và du khách chấp hành chính sách pháp luật.
Nội quy, quy chế lễ hội, đồng thời kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Từ cả về công tác nhắc nhở vệ sinh cũng như đảm bảo an ninh trật tự thì chúng em thấy là.
Ban quản lý rất là sát sao từng ngày một ạ. Có những lúc mà việc mình làm thì mình nghĩ là nó đã là tốt rồi.
Nhưng mà thực tế là được các anh nhắc nhở rất là nhẹ nhàng và nó rất là tốt cho công việc của công.
Chúng em cũng như là cho công việc chung của lễ hội mình. Thì đoàn kiểm tra chúng tôi đã nhắc nhở tuyên.
Truyền bà con trong quá trình thực hiện tham gia về hành hương về giỗ tổ thì thực hiện những cái quy định của lễ hội. Khi phát.
Hiện những điểm mà có nâng giá hay là các hành vi mà chèo kéo khách hoặc là những các nội dung.
Mà gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự thì thông báo cho đoàn kiểm tra liên ngành chúng tôi để chúng tôi.
Kịp thời là kiểm tra và xử lý đối với các hành vi vi phạm. Đoàn kiểm tra liên ngành đã tuyên truyền.
Các hộ kinh doanh dịch vụ tại lễ hội cam kết thực hiện kinh doanh đúng pháp luật và niêm yết công khai giá.
Bán các loại hàng hóa, giá các dịch vụ, đồng thời tăng cường giám sát, kiểm tra, hướng dẫn các tổ.
Chức cá nhân nghiêm túc chấp hành các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm, không để xảy ra tình.
Trạng hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng bán không đúng giá niêm yết và các loại trò chơi mang tính.
Cờ bạc, kinh doanh đồ chơi mang tính bạo lực trong khu di tích. Đặc biệt, thông qua kiểm tra, đoàn.
Kiểm tra liên ngành đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn các bãi trông giữ xe trái phép. Tôi thấy là cái.
Bãi đỗ xe đây là cái giá rất là công khai và giá rất là hợp lý và bãi là rất là rộng rãi. Tôi đến đây.
Là tôi cảm thấy là rất là hài lòng và yên tâm với tất cả những gì mà khu di tích Đền Hùng phục vụ.
Du khách. Với phương châm không có người ăn xin ăn mày, không để xảy ra tình trạng trèo kéo khách.
Và không để xảy ra hiện tượng tăng giá, ép giá, lưu hành các ấn phẩm, văn hóa phẩm trái phép không.
Phù hợp với thuần phong mỹ tục.
Hoạt động của đoàn kiểm tra liên ngành tại lễ giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng đang phát huy hiệu quả.
Góp phần giúp lễ hội được diễn ra trang nghiêm, thành kính, an toàn và văn minh.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 26 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Vũng Tàu.
Theo quyết định 1165 ngày 11 tháng 5 năm 2020 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có 16 gói thầu, từ gói 10 đến gói 25 là mua sắm thiết bị y tế.
Để trang bị cho Bệnh viện Vũng Tàu với tổng kinh phí mua sắm gần 464 tỷ đồng.
Trong đó, gói thầu số 25 là gói thầu thiết bị phòng mổ Hybrid chấn thương chỉnh hình.
Do công ty cổ phần dược phẩm Vimedimex trúng thầu với giá gần 38 tỷ đồng.
Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được Ủy ban Nhân dân tỉnh giao làm chủ đầu tư dự án trang thiết bị y tế.
Ban Quản lý Dự án chuyên ngành dân dụng và Công nghệ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được giao là chủ đầu tư phần xây dựng.
Và khởi công vào tháng 8 năm 2000.
Đến tháng 6 năm 2021, dự án hoàn thành đưa vào sử dụng và được tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trưng dụng để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Từ kết quả giải quyết tố giác tội phạm của công dân, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Xác định có dấu hiệu tội phạm vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến gói thầu số 25.
Thiết bị cho phòng mổ hybrid chấn thương chỉnh hình thuộc dự án trang thiết bị y tế Bệnh viện Vũng Tàu.
Nên tiến hành khởi tố vụ án để điều tra xử lý theo quy định.
Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện một hộ kinh doanh trên địa bàn.
Có hành vi thu gom và vận chuyển động vật không rõ nguồn gốc đi nơi khác để tiêu thụ.
Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Lai Vung phối hợp phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường Công an tỉnh, Chi cục Chăn nuôi Thú y, Thủy sản tỉnh Đồng Tháp tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh.
Do ông Hoàng Minh Thọ, sinh năm 1987, ngụ tại tỉnh Nam Định, tạm trú ở ấp Long Thành A, xã Long Hội, huyện Lai Vung, làm đại diện.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện cơ sở này có hành vi thu gom, vận chuyển 240 con động vật, mèo không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ được chứa trong 24 sọt nhựa, trọng lượng khoảng 590 kg, chuẩn bị vận chuyển đi nơi khác để tiêu thụ.
Công an huyện Lai Vung đã lập biên bản vụ việc ban đầu và bàn giao số mèo trên cho Chi cục Chăn nuôi thú y Thủy sản tỉnh Đồng Tháp.
Củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa công bố quyết định xử phạt hành chính với Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Với số tiền là 270 triệu đồng vì gây ô nhiễm bụi tại dự án sân bay Long Thành, tỉnh Đồng Nai, vượt quy chuẩn kỹ thuật từ 5 đến 10 lần.
Theo đó, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam có hai hành vi vi phạm.
Thứ nhất là thực hiện không đúng, không đầy đủ một trong các nội dung quyết định phê duyệt kết quả thẩm định, báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Chưa bố trí các hồ chứa tạm để chứa nước mưa và chưa xây dựng hệ thống rãnh thoát nước mưa trong quá trình thi công.
Thực hiện tưới, phun nước không thường xuyên, liên tục, không đầy đủ dẫn đến việc gia tăng bụi phát tán ra môi trường xung quanh.
Hành vi thứ hai là gây ô nhiễm không khí vượt quy chuẩn kỹ thuật môi trường, không khí xung quanh.
Đối với trường hợp hàm lượng thông số bụi trong không khí vượt quy chuẩn kỹ thuật từ 5 đến 10 lần.
Với hai hành vi này, Tổng công ty Hàng không Việt Nam bị xử phạt 270 triệu đồng.
Về hình thức xử phạt bổ sung, do đây là công trình trọng điểm quốc gia, cần đẩy nhanh tiến độ để gấp rút hoàn thành.
Nên không áp dụng biện pháp đình chỉ hoạt động.
Tuy nhiên, Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Thực hiện các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm bụi do ảnh hưởng từ hoạt động thi công của dự án.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân Cần Thơ với Quảng Ninh.
Vừa qua, Vietjet đã chính thức khai trương đường bay thẳng đầu tiên giữa hai vùng kinh tế lớn này.
Qua đó mở ra cơ hội phát triển du lịch, giao thương để dễ dàng cho người dân di chuyển.
Chuyến bay khai trương được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, ông Trần Việt Trường và ông Cao Tường Huy.
Quyền Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cùng đông đảo lãnh đạo các sở, ban ngành hai địa phương, doanh nghiệp du lịch, lữ hành, người dân và du khách chào đón.
Đường bay đầu tiên kết nối Cần Thơ và Quảng Ninh sẽ bay hai chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ ba và chủ nhật.
Chỉ với 2 giờ 20 phút bay thẳng cho mỗi chặng.
Người dân và du khách di chuyển dễ dàng từ thủ phủ miền Tây Nam Bộ đến Quảng Ninh, vùng kinh tế trọng điểm Đông Bắc Bộ.
Nơi có di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Trong khi đó, Cần Thơ là vùng đất Tây Đô nổi tiếng bởi sự trù phú, sở hữu phong cảnh sông nước miệt vườn đặc trưng và vùng nông nghiệp lớn.
Đường bay mới cũng tạo thuận lợi cho việc vận chuyển hàng hóa, thủy hải sản tươi sống từ miền Tây đến Vân Đồn, cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh và ngược lại.
Theo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, 2 tuần đầu tháng 4 năm nay, đơn vị này đã thực hiện hoàn thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa của người nước ngoài.
Người Việt Nam định cư tại nước ngoài mang theo khi xuất cảnh tăng nhanh với.
Là đạt hơn 2,9 tỷ đồng.
Tính lũy kế từ đầu năm đến hết 12 tháng 4, tổng số tiền hoàn thuế giá trị gia tăng cho nhóm khách xuất cảnh qua cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất là gần 26,8 tỷ đồng.
Trong khi cách đây hơn một tháng, tính đầu năm cho đến hết ngày 14 tháng 3, hoàn thuế giá trị gia tăng cho khách xuất cảnh là hơn 18,3 tỷ đồng.
Như vậy là tăng hơn 8,5 tỷ đồng sau 32 ngày.
Trước đó, báo cáo tình hình xuất nhập khẩu 3 tháng đầu năm, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã thực hiện hoàn thuế giá trị gia tăng đối với hàng hóa của người nước ngoài.
Người Việt Nam định cư tại nước ngoài mang theo khi xuất cảnh với trị giá hàng hóa trên 295,5 tỷ đồng.
Tổng số thuế hoàn trong 3 tháng gần 24 tỷ đồng.
Số liệu của Tổng cục Thống kê hết quý 1 cho thấy khách quốc tế nhập cảnh vào Việt Nam ước đạt hơn 2,699 triệu lượt, gấp 29,7 lần cùng kỳ năm trước.
Riêng trong tháng 3, lượng khách quốc tế ước đạt 895.400 lượt.
So với tháng trước, nhưng gấp 21,5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định phê duyệt hệ số điều chỉnh giá đất để tính bồi thường, hỗ trợ tái định cư và mức hỗ trợ đào tạo.
Chuyển đổi nghề nghiệp, tìm kiếm việc làm đối với trường hợp nhà nước thu hồi đất nông nghiệp của hộ gia đình.
Cá nhân trực tiếp sản xuất nông nghiệp thuộc dự án Vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh với mức giá bồi thường cao nhất là hơn 73 triệu đồng trên một mét vuông.
Cụ thể, dự án đi qua 4 địa phương gồm thành phố Thủ Đức, huyện Củ Chi, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Diện tích đất chiếm dụng 397,3 hecta, số hộ bị ảnh hưởng khoảng 1.670 trường hợp.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Thủ Đức là địa phương có mức giá bồi thường cao nhất.
Với đất ở tại đô thị, giá đất đền bù gần 73,4 triệu đồng một mét vuông.
Đường Nguyễn Duy Trinh thuộc phường Trường Thạnh, đường Nguyễn Xiển thuộc phường Trường Thạnh, Long Bình với xấp xỉ 70 triệu đồng một mét vuông, thấp nhất là gần 22 triệu đồng một mét vuông.
Dự kiến từ đầu tuần này, các địa phương bắt đầu chi trả tiền bồi thường, đến ngày 15 tháng 6 sẽ bàn giao từ 70 đến 85% tổng diện tích mặt bằng để khởi công dự án.
Theo kế hoạch, công trình sẽ khởi công giữa năm nay, hoàn thành sau 3 năm.
Đây được xem là tuyến đường chiến lược, ngoài kết nối giao thông còn tạo hành lang đô thị.
Công nghiệp không chỉ 4 tỉnh thành đi qua mà cả vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân tăng cao vào dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay.
Ga Sài Gòn đã bố trí tăng thêm 30 chuyến tàu vào phục vụ hành khách.
Nếu nhu cầu vượt hơn dự kiến, ga Sài Gòn sẽ sẵn sàng bổ sung thêm nhằm phục vụ tối đa cho hành khách.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Theo thống kê của chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn.
Trong dịp nghỉ lễ giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 và Quốc tế Lao động 1 tháng 5 này.
Có số lượng hành khách đặt vé đi các tỉnh miền Trung tăng mạnh.
Đáp ứng lượng khách này, ga Sài Gòn đã tăng 30 chuyến vào các cự ly Sài Gòn miền Trung.
So với cùng kỳ năm trước, số nhu cầu đi lại năm nay đã tăng cao hơn, cao điểm có ngày lên đến 18 chuyến tàu.
Ngày cao điểm nhất trong cái dịp lễ này là ngày 28 tháng.
4, từ 6 giờ sáng cho đến gần 24 giờ, có 18 chuyến tàu sẽ xuất phát tại ga Sài Gòn đi các điểm.
Đặc biệt là các nơi thành phố du lịch, khách đi lại rất đông.
Năm nay kỳ nghỉ lễ được kéo dài tới 5 ngày, nhiều gia đình lựa chọn đi du lịch.
Về quê kết hợp nhu cầu ngắm cảnh trên suốt chiều dài quãng đường đi.
nên việc lựa chọn đi tàu rất đông, ước tính lượng hành khách tương đương với dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Với các hình thức bán vé qua app, website, điện thoại, các đại lý ủy quyền.
Vẫn được duy trì như phục vụ dịp Tết, nên người dân vẫn dễ dàng mua được vé dù lượng hành khách tăng đột biến.
Mua vé đi vào Bình Thuận, mà nói chung là cũng không có gặp khó khăn gì.
Nói chung nhân viên ở đây làm việc cũng rất là dễ chịu.
Giá vé đi nè, lần đầu tiên đi Phan Thiết là hợp lý, rẻ, người có.
Cũng thoải mái, ngồi toa thoải mái. Bây giờ muốn đi du lịch Đà Nẵng nè. Công ty.
Cũng có nhiều cái phương thức để cho người dân mua vé được thuận lợi, dễ dàng.
Ví dụ như mua vé trực tiếp tại các ga đường sắt có bán vé.
Mua vé qua tổng đài 1900 1520, mua qua cái trang web chính thức của ngành đường sắt.
Mặc dù trong suốt nhiều năm qua, ngành đường sắt đã nỗ lực phối hợp với nhiều đơn vị.
Cơ quan chức năng ngăn chặn, xử lý vé lậu, vé giả từ việc mua bán vé chợ đen.
Tuy nhiên đến nay thì các hoạt động này vẫn chưa hoàn toàn bị dập tắt.
Do đó, lãnh đạo ga Sài Gòn khuyến cáo tới người dân.
Có nhu cầu đi lại trong dịp lễ này chỉ đặt vé tại các trang website của ngành đường sắt.
Đại lý ủy quyền chính thức hoặc là đến trực tiếp nhà ga để mua vé.
Nhằm tránh mua phải vé giả, vé bị tẩy xóa không đúng quy định dẫn đến lỡ chuyến đi của mình.